Tại trường Đại học Nông Lâm Thái Nguyên, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức lễ tuyên dương và trao giải cho các giáo viên, sinh viên và học sinh.
Đạt giải vòng 1 cuộc thi Tuổi trẻ học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh năm 2000.
Sau hơn 5 tháng tổ chức, cuộc thi Tuổi trẻ học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh năm 2000.
Đã thu hút được đông đảo đoàn viên, thanh niên, học sinh, sinh viên, các bạn trẻ trong nước và nước ngoài tích cực tham gia.
Cuộc thi được tổ chức tạo điều kiện để đoàn viên, thanh thiếu niên, học sinh, sinh viên trong cả nước và nước ngoài.
Nâng cao sự hiểu biết về Chủ tịch Hồ Chí Minh, góp phần nâng cao hiệu quả công tác giáo dục chính trị, tư tưởng, đạo đức, lối sống, lý tưởng cách mạng cho thế hệ trẻ.
Đây là hoạt động thiết thực góp phần thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị khóa 12 về việc tiếp tục đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Và là một hoạt động thiết thực kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong thế hệ trẻ cả nước.
Cuộc thi năm nay, tỉnh Thái Nguyên đã tích cực tuyên truyền, động viên, khích lệ các thí sinh dự thi.
Trong đó, trường Đại học Nông Lâm Thái Nguyên có trên 2.500 thí sinh tham gia cuộc thi.
Ban tổ chức đã trao giải nhì đợt 1, đợt 2 cho giảng viên Phạm Thị Trang và giải nhì đợt 1 cho sinh viên Trần Công Minh của trường Đại học Nông Lâm Thái Nguyên.
Khen thưởng 3 thí sinh đạt giải ba đợt 1 và đợt 2 của các trường trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.